Ngày 22 tháng 6, đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Trung thuộc Cục Điều tra chống buôn lậu.
Phối hợp với Cục Hải quan Đà Nẵng và các lực lượng chức năng đã tạm giữ lô hàng chứa trong 5 container.
Với trọng lượng hơn 100 tấn, không đúng với tờ khai hải quan.
Lô hàng này là của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xuất nhập khẩu Ngọc Sơn, thành phố Hải Dương.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện hàng hóa chứa trong 5 container này.
Không phải chỉ là táo ta, củ cải, cà rốt như doanh nghiệp khai báo.
Mà phần lớn là thảo dược dùng làm nguyên liệu làm thuốc.
Đây là vụ vận chuyển hàng hóa là nguyên liệu thuốc bắc trái phép qua cảng Đà Nẵng lớn nhất từ trước đến nay.
Hiện vụ việc đang được phối hợp xác minh làm rõ.